Từ nhiều năm nay, trang trại lợn giống của công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Thành Lộc.
Nằm tại khu vực đồi Cột Cờ đã xả chất thải xuống đầu nguồn hồ Tràng Đen.
Xã Nam Hưng, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, gây ô nhiễm nghiêm trọng về nguồn nước hồ.
Đời sống của hàng trăm hộ dân sống cạnh trại lợn cũng bị đảo lộn do mùi hôi thối.
Từ nước thải của trang trại lợn bốc lên.
Ghi nhận tại đầu nguồn hồ Tràng Đen đoạn chảy qua quốc lộ 15.
Nơi trang trại lợn giống siêu nạc của công ty Đại Thành Lộc xả thải, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Nước đầu nguồn hồ Tràng Đen có màu đen ngòm, đóng váng.
Theo nhiều người dân xung quanh, thời điểm nắng nóng, mùi hôi thối từ nơi đây.
Có thể ảnh hưởng trong ban kính 1,5 đến 2 km, khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
nước đầu nguồn hồ tràng đen có màu đen ngòm đóng váng mùi hơi thối từ nơi đây

Liên quan đến vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Thành Lộc.
Khẩn trương khắc phục các tồn tại về bảo vệ môi trường của trang trại.
Theo kết quả kiểm tra sơ bộ của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Nghệ An.
Đồng thời giao Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh tiếp tục lấy mẫu đột xuất đối với nước thải.
Sau hệ thống xử lý và nước mặt hồ Tràng Đen để đối chứng, chủ trì công bố kết quả xử lý vi phạm về môi trường. Và hiện nay thì chúng.
Tôi cũng đang còn thực hiện các cái nội dung liên quan là tiếp tục lấy mẫu và xác minh các cái nội dung, tiếp tục xác minh các cái nội dung liên quan cũng như phối hợp với chính quyền địa phương và người dân để triển khai thực hiện. Thì dự kiến thì theo cái chỉ đạo của bên tỉnh thì chúng tôi phải hoàn thành và có cái kết quả trả lời trước người dân cũng như là xử lý các cái nội dung liên quan là trước 19 tháng 8 năm 2020 theo cái chỉ đạo của bên tỉnh. Trước thực trạng trên, các cơ quan chức năng Nghệ An sớm có biện pháp khắc phục.
Để người dân yên tâm sản xuất, ổn định đời sống cho nhân dân xã Nam Hưng.